Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đã có những đánh giá khác nhau về phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà.